Tại Hà Nội, Bộ Thông tin và Truyền thông, Hội Vô tuyến Điện tử Việt Nam và Cục Tần số Vô tuyến điện.
Đã tổ chức hội nghị quốc gia lần thứ 22 về điện tử, truyền thông và công nghệ thông tin.
Sự kiện là diễn đàn cho các doanh nghiệp, các trường, viện trao đổi về những kinh nghiệm phát triển.
Trong lĩnh vực điện tử truyền thông và công nghệ thông tin.
Chương trình hội nghị sẽ bao gồm các chủ đề bao phủ toàn bộ các lĩnh vực về điện tử, truyền thông và công nghệ thông tin.
Trong đó nhấn mạnh việc thúc đẩy phát triển thông tin di động 5G nhằm nắm bắt cơ hội, thúc đẩy nền kinh tế quốc gia phát triển.
Tại đây, Bộ Thông tin và Truyền thông và các ngành liên quan sẽ trao đổi tìm ra các giải pháp tham mưu cho chính phủ đối với định hướng phát triển mạng 5G.